Tại tỉnh Bến Tre, Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam phối hợp với Ủy ban Nhân dân tỉnh Bến Tre.
Tổ chức họp mặt đội quân tóc dài, bộ đội Thu Hà, đơn vị mang tên người chỉ huy Lê Thị Thu Hà.
Và các cựu nữ thanh niên sung phong nhân kỷ niệm 60 năm ngày Bến Tre đồng khởi.
Năm năm ngày sinh anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân, nữ tướng Nguyễn Thị Định.
Dự buổi họp mặt có Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, đồng chí Nguyễn Thị Thu Hà.
Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng, Chủ tịch Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam.
Cách đây đúng 60 năm, phong trào đồng khởi ở Bến Tre mở đầu cho cao trào tấn công và nổi dậy của toàn miền Nam.
Từ phong trào Đồng Khởi đã xuất hiện một đội quân độc nhất vô nhị trên thế giới là đội quân tóc dài.
Từ xứ Dừa, đội quân tóc dài đã mở rộng toàn miền Nam và đến năm 1965, quân số thường trực đã lên tới 2 triệu phụ nữ.
Cũng từ lực lượng phụ nữ đông đảo của đội quân tóc dài đã xuất hiện một đại đội vũ trang cũng rất đặc biệt, thường được nhân dân gọi theo tên.
Của người trung đội trưởng anh dũng là bộ đội Thu Hà.
Lực lượng ban đầu chỉ 36 cô gái tuổi đôi mươi, bộ đội Thu Hà là lực lượng bộ đội nữ đầu tiên của chiến trường khu 8, khu 9.
Đội quân tóc dài, bộ đội Thu Hà và nhiều dì, nhiều chị thanh niên xung phong cùng với các mẹ Việt Nam anh hùng và đông đảo phụ nữ Nam Bộ.
Đã đóng góp không nhỏ cho ngày độc lập và thống nhất đất nước.
Buổi gặp mặt là buổi sinh hoạt chính trị vô cùng ý nghĩa nhằm giáo dục truyền thống cách mạng cho các thế hệ mai sau.